Nhằm chủ động ứng phó với các diễn biến bất thường của thời tiết, đặc biệt là mưa lũ sóng thần.
Tại khu vực núi Ngang, xã Tịnh Khê, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức diễn tập phương án xử lý.
Ứng phó sóng thần và tìm kiếm cứu nạn. Hơn 2.000 người dân cùng các đơn vị tham gia cuộc diễn tập.
Người dân và các đơn vị lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Ngãi đã tham gia diễn tập với các tình huống giả định đặt ra.
Khi sóng thần xuất hiện tại vùng ven biển Quảng Ngãi, các biện pháp sơ tán khẩn cấp nhân dân vào trong đất liền.
Thông báo điều động tàu thuyền công suất lớn di chuyển ra xa bờ, tàu thuyền nhỏ neo đậu và sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Được diễn tập đồng loạt, công tác tìm kiếm cứu nạn, cứu người bị thương, tìm kiếm người mất tích nhanh chóng triển khai.
Là một trong những tỉnh chịu nhiều thiệt hại ảnh hưởng trực tiếp của biến đổi khí hậu.
Do vậy, diễn tập ứng phó sóng thần sẽ nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ huy điều hành của cấp ủy chính quyền.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp kiểm tra đánh giá khả năng huy động sức mạnh tổng hợp.
Theo phương châm 4 tại chỗ của các cấp, từng bước hoàn thiện hệ thống tiếp nhận xử lý thông tin.
Truyền phát thông tin cảnh báo sóng thần và bổ sung vào kế hoạch, phương án ứng phó sóng thần.
Tìm kiếm cứu nạn sát với thực tế, sẵn sàng ứng phó kịp thời hiệu quả với các tình huống.